Tối ngày 15 tháng 9, Báo Nhân dân đã long trọng khai trương gian trưng bày Báo Nhân dân tại Hội báo Nhân đạo lần thứ 87 do Đảng Cộng sản Pháp tổ chức tại ngoại ô Paris.
Tham dự lễ khai trương gian hàng Việt Nam và trưng bày báo Nhân dân có đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Đồng chí Denis Gondepierre, Thường trực Ban Bí thư Đảng Cộng sản Pháp, đồng chí Nguyễn Ngọc Sơn, Đại sứ Việt Nam tại Pháp, Đại sứ Lào tại Pháp và Đại sứ Palestine tại Pháp.
Phát biểu khai mạc gian trưng bày, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân đánh giá cao ý nghĩa của hội báo.
Một sự kiện quen thuộc và giàu ý nghĩa với không chỉ người dân Pháp, nhân dân Việt Nam mà với cả bạn bè quốc tế.
Đồng thời khẳng định báo Nhân dân rất vinh dự được tiếp tục tham gia ngày hội sôi động truyền thống của báo L'Humanité năm 2015.
Đây là cơ hội để thể hiện mối quan hệ gắn bó truyền thống giữa hai đảng, hai tờ báo.
Là dịp để khẳng định tình đoàn kết, gắn bó, thủy chung giữa những người cộng sản và nhân dân Việt Nam với những người cộng sản và nhân dân Pháp.
Gian trưng bày của báo Nhân dân Việt Nam rất tuyệt vời, là nơi gặp gỡ giao lưu của tất cả mọi người.
Đây không phải là lần đầu tiên tôi đến với gian trưng bày của báo Nhân dân, nơi tôi rất yêu thích từ nhiều năm nay.
Tôi đã biết đến đất nước Việt Nam và ủng hộ các bạn ngay từ thời còn là sinh viên.
Tôi là Lê Đại Dương, là sinh viên mới tham gia vào Hội sinh viên Việt Nam tại Pháp.
Và đây là lần đầu tiên tôi được tham gia vào chương trình hết sức ý nghĩa của báo Nhân dân tổ chức.
Và tôi thấy rằng là nó đem lại hết sức là nhiều sân chơi bổ ích cho sinh viên mới sang như tôi.
Và tôi mong rằng là báo Nhân dân sẽ tổ chức ra nhiều chương trình hay và bổ ích như thế này.
Để giúp cho tôi cũng như là các bạn sinh viên mới sang quảng bá được hình ảnh của Việt Nam đến các bạn bè thế giới.
Thay mặt Đảng Cộng sản Pháp, đồng chí Denis Gonde Pierre đánh giá cao việc tham gia tích cực hàng năm của báo Nhân dân.
Tại Hội báo Nhân đạo.
Coi đây là một minh chứng cụ thể về mối quan hệ đoàn kết rất đặc biệt giữa hai đảng.
Nhân dân hai nước Pháp và Việt Nam cũng như giữa hai tờ báo Đảng.
Tôi vô cùng vinh dự thay mặt cho Đảng Cộng sản Pháp được báo Nhân dân mời tham gia phát biểu khai mạc.
Gian trưng bày báo Nhân dân ngày hôm nay.
Thông qua việc có mặt tại hội báo, Việt Nam đã tham gia tích cực vào cuộc đấu tranh của những người cộng sản Pháp.
Đồng thời cũng đóng góp tích cực vào tình hữu nghị giữa tờ báo hai đảng và hai dân tộc.
Việt Nam luôn đóng vai trò rất quan trọng đối với chúng tôi trong bối cảnh quốc tế có nhiều thay đổi.
Đặc biệt là ở châu Á, nơi hiện đang nổi lên nhiều vấn đề phức tạp đáng quan ngại cần phải giải quyết.
Gian trưng bày của báo Nhân dân đã trưng bày tất cả các ấn phẩm của báo Nhân dân.
Sách đĩa CD giới thiệu về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, sách về du lịch Việt Nam.
Đặc biệt là một triển lãm ảnh trưng bày hàng chục tác phẩm giới thiệu về thành tiệu kinh tế.
Phong cảnh đất nước, văn hóa con người Việt Nam được các bạn Pháp và quốc tế rất quan tâm.
đặc biệt là một triển lãm ảnh trưng bày hàng chục tác phẩm giới thiệu về thành tiệu kinh tế